Những năm qua, khi khách Việt Nam đến với các nước trong khu vực liên tục tăng trưởng.
Thậm chí nằm trong top những thị trường quốc tế hàng đầu của nhiều nước trong khu vực.
Thì lượng khách tới với Việt Nam lại theo chiều hướng ngược lại.
Với dân số trên 600 triệu người cùng với khoảng cách địa lý khá gần.
Các điều kiện nhập cảnh đều thuận lợi. ASEAN quả thực là một thị trường màu mỡ.
Thu hút du khách tới Việt Nam.
Thế nhưng Việt Nam có vẻ như vẫn đang bỏ ngỏ thị trường đầy tiềm năng này.
Sáu tháng đầu năm 2019, ghi nhận kỷ lục khách du lịch Thái Lan đến Việt Nam.
Thái Lan hiện đã vượt Hàn Quốc về tốc độ tăng trưởng khách quốc tế đến Việt Nam.
Số lượng 245.000 khách, tăng trưởng gần 50%.
Mặc dù vậy, con số này mới chỉ bằng 1/3 số khách du lịch Việt Nam qua Thái Lan.
Việt Nam khá giống với không gian du lịch ở các vùng du lịch nổi tiếng của đất nước tôi.
Nhưng màu sắc văn hóa lại riêng có mà đặc trưng của Việt Nam.
Giá tiêu dùng và các tour du lịch không đắt đỏ.
Trước đây thị trường ASEAN thường chiếm khoảng 20% tổng lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
nhưng nay đã giảm xuống.
Theo nhiều doanh nghiệp, có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến sự sụt giảm này.
Trong đó có nguyên nhân về sản phẩm, nguồn nhân lực, giá cả.
Các chương trình tiếp thị, xây dựng sản phẩm cho du khách ASEAN còn rất ít so với những thị trường khác.
Chiến lược mà để mở ra những cái văn phòng.
Chuyên cho việc quảng bá truyền thông du lịch là rất cần thiết.
Nó không chỉ hiểu rằng là câu chuyện là để đến đấy để giới thiệu chương trình.
Mà ở đấy, đến đấy để còn chăm sóc, còn tư vấn, còn tạo ra những cái quan hệ gắn bó mật thiết hơn.
Thì từ đó những cái con người ở trong nội khối.
Người ta cũng sẽ cảm thấy thân Việt Nam mình thân thiện hơn.
Và người ta sẽ ưu tiên hơn.
Để vào Việt Nam hơn là các quốc gia khác.
Cái mà tôi muốn nói ở đây đó là sản phẩm du lịch chỉ được khai thác trong cái thời gian từ 7 giờ đến 18 giờ thì chúng ta làm khá tốt.
Tuy nhiên mà từ 18 giờ cho đến 2 giờ sáng thì hầu như chúng ta bỏ trống cái sản phẩm du lịch này.
Và cái đó là cái mà chúng ta chưa khai thác hết.
Cũng như là cái sản phẩm du lịch mà từ 18 giờ đến 24 giờ.
Chúng ta chưa tạo ra cái sự cạnh tranh.
Với các nước trong khu vực.
Bên cạnh đó, nhiều nước trong khối như Thái Lan, Singapore, Malaysia.
Đã xem Việt Nam là thị trường chính và từ nhiều năm qua.
Đã thành lập các văn phòng đại diện du lịch.
Để thực hiện các chương trình tiếp thị, hỗ trợ doanh nghiệp để thu hút khách.
Vì vậy, lượng khách Việt Nam đến các thị trường trong khu vực tăng liên tục hàng năm.
Năm 2018, Thái Lan đã đón 1 triệu lượt khách Việt Nam.
Năm nay chúng tôi kỳ vọng đón trên 1,1 triệu lượt.
Từ Hà Nội, chúng tôi tập trung.
Thu hút khách đến Chiang Mai bằng đường bay thẳng.
Rõ ràng với nhiều nước trong khu vực, khối ASEAN đang trở thành thị trường nguồn.
Đem đến lượng khách lớn.
Nhiều người cho rằng với tổng dân số của các nước Đông Nam Á.
Chiếm hơn 8,5% dân số toàn thế giới với trên 660 triệu người.
Cùng với khoảng cách địa lý khá gần, các điều kiện giao thông nhập cảnh đều thuận lợi.
Nên việc chúng ta bỏ quên thị trường này là điều đáng tiếc cho du lịch Việt Nam.